Liên quan đến vụ việc sập công trình tại công ty cổ phần thương mại Minh Tân.
Công an huyện An Dương đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Dương đã ban hành quyết định 77 về việc khởi tố vụ án sập giàn giáo tại cây xăng.
Xây dựng trái phép nói trên để điều tra hành vi vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Thời điểm này, cơ quan điều tra chưa khởi tố bị can vì còn phải tiếp tục điều tra xác minh, làm rõ các vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.